Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện nay vùng áp thấp nóng phía Tây đang có xu hướng phát triển mở rộng về phía Đông Nam.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây, với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn, dự báo trong ngày hôm nay nắng nóng sẽ xảy ra ở các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Sơn La và vùng núi từ Thanh Hóa, Phú Yên với nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 37 độ.
Từ ngày mai, nắng nóng sẽ lan rộng toàn Bắc Bộ và Trung Bộ với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ, riêng vùng núi các tỉnh Trung Bộ và khu vực Tây Bắc Bắc Bộ có nơi trên 38 độ. Đợt nắng nóng này có thể kéo dài từ 2 đến 3 ngày.